Kính thưa quý vị, chiều ngày 8 tháng 9, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến Bệnh viện Đa khoa An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương trực tiếp thăm hỏi các nạn nhân trong vụ cháy quán karaoke ở Bình Dương.
Đồng thời kiểm hiện trường vụ cháy và cũng như là thăm hỏi, chia sẻ nỗi đau với gia đình có người thân tử vong.
Báo cáo với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa An Phú cho biết.
Trong đêm xảy ra vụ cháy quán karaoke An Phú, bệnh viện đã tiếp nhận 30 nạn nhân được đưa đến cấp cứu.
Trong tình trạng bị đa chấn thương ngạt khí, trong đó có 2 ca nặng, chấn thương sọ não và cột sống.
Được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Bình Dương.
Hiện đa số sức khỏe các bệnh nhân đã ổn định xuất viện, còn lại hai bệnh nhân đang tiếp tục điều trị.
Do bị gãy xương cẳng chân và xương mắt cá do nhảy từ trên cao xuống, đã được phẫu thuật và hiện sức khỏe ổn định.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam động viên tinh thần và trao quà hỗ trợ cho các nạn nhân.
Sau khi thăm các nạn nhân đang điều trị Bệnh viện Đa khoa An Phú, Phó Thủ tướng đã trực tiếp đến hiện trường vụ cháy.
Thăm hỏi động viên lực lượng cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã tham gia chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Và chỉ đạo các cơ quan liên quan khẩn trương điều tra làm rõ vụ hỏa hoạn.
Trong chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng đã đến viếng chia buồn cùng thân nhân gia đình nạn nhân không may tử vong trong vụ cháy.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng địa phương tích cực hỗ trợ các gia đình nạn nhân bị ảnh hưởng từ vụ hỏa hoạn này. Và kính thưa quý vị.
Trước vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức buổi họp báo cung cấp thông tin ban đầu.
Và tại buổi họp, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quán karaoke An Phú có 3 tầng, diện tích xây dựng khoảng 1.500 m hai, có 26 trên 30 phòng sử dụng cho hoạt động kinh doanh.
Với quy mô này, trong lĩnh vực hoạt động kinh doanh là không quá lớn.
Tuy nhiên khi xảy ra hỏa hoạn lại gây ra con số tử vong lớn nhất cả nước từ trước đến nay liên quan đến cháy nổ tại quán karaoke.
Do đó, nguyên nhân dẫn đến vụ cháy cũng như việc vì sao các nạn nhân không kịp thời thoát ra ngoài khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
Có phòng là còn cố tình kéo tay.
Nhân viên lôi vào trong phòng đóng cửa lại.
Người ta nhân viên thoát ra rồi thì là cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy.
Đối với công tác chữa cháy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Thuận An đã tới hiện trường chỉ sau hơn 5 phút nhận tin báo.
Và nhanh chóng triển khai cứu hộ và dập lửa, cứu và đưa ra ngoài an toàn cho 22 người đang mắc kẹt trên sân thượng và tầng trệt.
Còn về 32 trường hợp tử vong, chủ yếu là nạn nhân tập trung ở tầng 3.
Nếu mà chúng ta thực trạng thực tế, trạng thái chúng ta bình thường đi tham gia một quán karaoke nó theo.
Cái quán này nó có hai lối thoát nạn bằng hai cái cầu thang thoát nạn, đảm bảo theo đúng quy định đàng hoàng, hai lối thoát nạn.
Thì khi mà xảy ra bất cứ vấn đề gì, chỉ nhận được tin, nhận được thông báo, nhận được báo cháy.
Hoặc là khi phát hiện cháy, báo cháy thì ở đây thì anh chị các anh chị đều, tôi nghĩ là đều phải có khả năng đều thoát nạn ra ngoài hết.
Về công tác cấp cứu điều trị cho các nạn nhân, trong đêm 6 tháng 9, các bệnh viện trên địa bàn đã tiếp nhận hơn 30 trường hợp trong tình trạng bị thương ngạt khí.
Đến nay nhiều ca đã được xuất viện, một số nạn nhân bị thương nặng vẫn phải nằm lại điều trị.
Đối với các nạn nhân đã tử vong cũng đã được Sở Y tế tỉnh làm việc với người thân.
Tại bệnh viện An Phú có 2 ca nặng đã được phẫu thuật.
Qua cái trao đổi với giám đốc bệnh viện Đa khoa An Phú thì tiên lượng của hai bệnh nhân này khỏe và đang được.
Có 17 ca tử vong đã tiếp nhận, thì trong đó có 8 nam 9 nữ, thì 13 ca đã được gia đình nhận xác về.
Còn lại 4 ca thì phối hợp cùng công an gửi bệnh viện 175 để giám định cái ADN.
Được biết quán karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân, sinh năm 1980, thường trú thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm chủ.
Có đầy đủ pháp lý và hoạt động kinh doanh từ năm hai nghìn mười.
Về công tác an ninh trật tự, Công an thành phố Thuận An cho biết cơ sở này thời gian qua đã bị xứ phạt hành chính.
Vì các lỗi vi phạm hoạt động karaoke quá giờ được phép, không giao kết hợp đồng lao động với nhân viên, không cung cấp biển tên cho người lao động.
Còn về công tác phòng cháy chữa cháy, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Từ năm 2019, cơ sở này đã được kiểm tra 3 lần và đều chấp hành quy định an toàn phòng cháy chữa cháy của cơ sở.
Cũng như đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, về việc cơ sở có trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Nhưng thời điểm xảy ra vụ việc có hoạt động hay không thì phải chờ kết quả điều tra. Ngoài ra thì cũng còn một số cái điều kiện nguyên nhân thì.
Điều tra làm rõ thêm về cái vi phạm của cơ sở thì chúng tôi sẽ cung cấp cho cơ quan báo chí về kết quả khám nghiệm hiện trường, về vi phạm về cái quy định trong cái về các cái điều kiện đảm bảo về phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi sẽ cung cấp thêm sau khi có kết luận điều tra. Do tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, đồng thời sau khi có kết quả điều tra.
Sẽ tiến hành xử lý khởi tố trách nhiệm người có liên quan.
Trước vụ việc đau lòng này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bình Dương.
Cũng đã gửi lời chia buồn tới các gia đình nạn nhân.
Vụ án cũng là lời cảnh tỉnh người dân cần nâng cao cảnh giác đối với giặc lửa.
Không chủ quan dù là đám cháy nhỏ.
Bởi hầu hết trường hợp tử vong đều do ngạt khói trước khi lửa bùng phát lớn hơn.